Trong tháng đầu năm 2019 này, tổ chức Operation Smile Việt Nam phối hợp cùng Bệnh viện Việt Nam Cuba.
Đã thực hiện chương trình phẫu thuật nụ cười tại khu vực phía Bắc để mang lại nhiều nụ cười mới cho các bệnh nhi.
Cụ thể, đối tượng hướng đến trong lần phẫu thuật này là những bệnh nhân dị tật bẩm sinh.
Khe hở môi, hàm ếch chưa được phẫu thuật, bệnh nhân di chứng dị tật bẩm sinh, khe hở môi, hàm ếch.
Sẹo môi, lỗ thông vòm miệng, dị tật mũi các độ tuổi.
Bệnh nhân thừa ngón tay chân, thừa sụn ở tai.
Tại thành phố Hà Nội, thời gian khám cho các bệnh nhân là ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Và phẫu thuật từ ngày 15 cho đến ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Địa điểm là Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, 37 Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tất cả các ca phẫu thuật sẽ được thực hiện miễn phí cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh nhân sẽ được hỗ trợ một phần đi lại và ăn uống trong thời gian lưu viện.
Số lượng bệnh nhân dự kiến.
Là từ 50 đến 60 bệnh nhân sẽ được khám và điều trị trong chương trình lần này.
mọi thông tin chi tiết quý vị có thể liên hệ theo số điện thoại hai trăm bốn mươi ba chín trăm ba mươi sáu năm nghìn bốn trăm hai mươi sáu
số máy lẻ một trăm mười hai một trăm mười bốn một trăm mười năm